Hiện đang là cao điểm của bệnh cúm mùa, tuy chủng cúm năm nay không có gì bất thường.
Chỉ là cúm mùa với các ca mắc chủ yếu là cúm A, nhưng đây là bệnh truyền nhiễm có thể lây lan rất nhanh.
Và nếu chủ quan có thể gây biến chứng nặng nề, điển hình là viêm cơ tim.
Tại bệnh viện tuyến cuối về nhi khoa, Bệnh viện Nhi Trung ương, số trẻ em mắc cúm bị biến chứng hô hấp tăng đột biến.
Từ giữa tháng 11 đến nay, mỗi tuần bệnh viện tiếp nhận từ 100 đến 130 bệnh nhi được chẩn đoán mắc cúm.
Với các mức độ khác nhau, tăng gấp 3 lần các tháng trước đó, trong đó khoảng 1 phần 3 phải nhập viện.
Chủ yếu là trẻ nhỏ dưới 2 tuổi với biến chứng phổ biến là viêm phổi, viêm phế quản.
Lượng virus mà lưu hành ở trong những cái khoảng không gian hẹp thì nó tương đối là lâu.
Cho nên là nguy cơ lây nhiễm khá là cao, đặc biệt là ở trong những môi trường mà đông người.
Ví dụ như là các lớp học hoặc các nhà trẻ có các em bé bé thì nguy cơ lây bệnh giữa bạn này và bạn khác sẽ rất cao.
Riêng Hà Nội có hơn 12.700.
700 ca mắc cúm mùa. Bộ Y tế cũng đã ra khuyến cáo để người dân chủ động phòng tránh cúm.
Bệnh cúm mùa có thể phòng bằng tiêm vaccine.
Khi phát hiện con mắc cúm, bố mẹ nên cho con nghỉ học ở nhà.
Chăm sóc dinh dưỡng thật tốt, tạo môi trường trong sạch cho trẻ.